Hiện biên giới An Giang đang vào mùa nước nổi, lợi dụng điều này, các đối tượng buôn lậu đã sử dụng mọi thủ đoạn tinh vi để vận chuyển hàng hóa từ biên giới vào nội địa tiêu thụ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng ngày 29 tháng 10, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang đã kịp thời phát hiện, bắt giữ vụ vận chuyển nhiều loại hàng hóa nhập lậu.
Trong lúc tuần tra trên tuyến quốc lộ 91, khi đến đoạn thuộc xã Nhơn Hưng, huyện Tịnh Biên, tổ công tác phát hiện nhóm đối tượng điều khiển 3 xe mô tô có biểu hiện nghi vấn chở hàng hóa nhập lậu nên tiến hành kiểm tra.
Phát hiện tổ công tác, các đối tượng bỏ chạy để lại hàng hóa và một xe mô tô.
Qua kiểm tra, các bọc ni lông chứa 1.000 bao thuốc lá lậu, 150 gói bột ngọt và 200 bịch mỹ phẩm đều có xuất xứ nước ngoài.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ số hàng hóa trên cùng phương tiện, bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.